Theo số liệu của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 6 tháng đầu năm 2017, tổng vốn đầu tư nước ngoài FDI đăng ký cấp mới, tăng thêm và góp vốn, mua cổ phần là 19,22 tỷ đô la Mỹ, tăng 54,8% so với cùng kỳ năm.
2016. Tính đến cuối tháng 6 năm 2017, cả nước có 1.183 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đầu tư với tổng vốn đăng ký 11,83 tỷ đô la, tăng 57,9% so với cùng kỳ năm 2016.
Bên cạnh đó, có 549 lượt dự án đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với tổng vốn đăng ký tăng thêm 5,14 tỷ đô la, tăng 35,8% so với cùng kỳ năm 2016.
Ngoài ra còn có 2.501 lượt góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài với tổng giá trị góp vốn là 2,24 tỷ đô la, tăng 97,6% so với cùng kỳ năm 2016.
Vốn thực hiện lũy kế ước đạt 162,57 tỷ đô la, bằng 53% tổng vốn đăng ký còn hiệu lực.
Trong 6 tháng đầu năm, có 94 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư tại Việt Nam, trong đó Nhật Bản hiện đang dẫn đầu với tổng vốn đầu tư 5,08 tỷ đô la.
Chiếm 26,45% tổng vốn đầu tư. Hàn Quốc đứng thứ hai với tổng vốn đầu tư đăng ký 4,95 tỷ đô la.
Singapore đứng vị trí thứ ba với tổng vốn đầu tư đăng ký 3,48 tỷ đô la.